Liên quan tới thông tin về vụ tai nạn hầm lò tại công ty than Hạ Long.
Chiều nay, đại diện công ty than Hạ Long TKV, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Trước mắt, công ty đã hỗ trợ mỗi gia đình nạn nhân bị thiệt mạng trong vụ cháy lò than 200 triệu đồng.
Kịp thời tổ chức cho gia đình đưa thi thể các nạn nhân về quê an táng.
Đối với các công nhân bị thương, lãnh đạo công ty cũng đã thăm hỏi và tặng quà động viên.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả đã hỗ trợ 6 triệu đồng cho mỗi gia đình có nạn nhân thiệt mạng.
3 triệu đồng cho mỗi công nhân bị thương.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh cũng đã hỗ trợ kịp thời 6 triệu đồng cho mỗi gia đình có nạn nhân thiệt mạng.
Ba triệu đồng cho mỗi công nhân bị thương.
Trước đó, nhóm công nhân 6 người và một lò trưởng vào làm nhiệm vụ củng cố thu hồi than lò dọc.
Đến khoảng 5 giờ 40 phút ngày 18 tháng 5 đã xảy ra cháy lò dọc.
Hai công nhân được đưa ra ngoài nhưng đã thiệt mạng, ba công nhân khác bị thương được đi cấp cứu.
Hai công nhân còn lại may mắn thoát nạn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do cháy khí CH4 hay còn được gọi là khí mê tan.